Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp vừa qua đã kịp thời phát hiện xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Các nhóm tụ tập vừa gây mất trật tự công cộng, vừa vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Vì vậy mà công an tỉnh đã quyết tâm ngăn chặn nhiều vụ đua xe trái phép, góp phần đảm bảo tình hình trật tự trên địa bàn.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Tháp.
Từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh xảy ra 109 vụ.
Làm chết 100 người, bị thương 53 người, thiệt hại tài sản gần 1 tỷ đồng.
Trong số các vụ tai nạn xảy ra có nguyên nhân do đua xe trái phép, phóng nhanh, lạng lách đánh võng.
Điển hình như vào khoảng 15 h ngày 30 tháng 4, qua nguồn tin báo của người dân.
Có một số đối tượng lạ mặt tụ tập có biểu hiện đua xe trên tuyến quốc lộ 30 thuộc phường An Lộc và phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Công an thành phố Hồng Ngự đã nhanh chóng phối hợp với tổ cảnh sát giao thông đường bộ trực thuộc công an tỉnh.
Đóng tại địa bàn thành phố Hồng Ngự, tổ chức chốt chặn bắt giữ 26 đối tượng tham gia, tạm giữ 34 xe mô tô các loại. Nó đi thì nó nói lấy xe đi chút xíu vậy à. Thì đi chạy đua thì em không biết. Thì nay công an bắt đó thì cũng tốt, không có gì để sau này nó gây tai nạn tội nghiệp người ta, rồi chứ chính bản thân tôi với gia đình.
Qua làm việc, các đối tượng có hộ khẩu ở các tỉnh Đồng Tháp, Bến Tre và Bình Dương.
Đều thừa nhận đã hẹn trước qua các trang mạng xã hội, tụ tập về Đồng Tháp tổ chức đua xe.
Hành vi chạy xe rú ga, lạng lách nẹt bô của các đối tượng tham gia đã bị lập biên bản vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngay sau đó, hai tập thể và 24 cá nhân thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an thành phố Hồng Ngự.
Được biểu dương tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm của cán bộ chiến sĩ, góp phần gìn giữ trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Còn vào ngày 10 tháng 5, tại địa bàn thành phố Sa Đéc, qua công tác tuần tra mật phục.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sa Đéc đã phát hiện nhóm đối tượng có hành vi tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Qua mời làm việc 19 đối tượng có liên quan ở các huyện Lấp Vò, Lai Vung, Châu Thành và thành phố Sa Đéc.
Có độ tuổi từ 14 đến 20, đã thừa nhận hành vi tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tại khu vực đường dt 848, đoạn thuộc địa bàn xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc.
Và đường Nguyễn Tất Thành thuộc phường 1 thành phố Sa Đéc. Tôi cũng mong muốn công an quan cũng nhờ quyết mấy tụi trẻ này cho đừng đua xe nữa. Đua xe là gây nhiều cái tai nạn lắm. Nếu nó chạy nó được báo mẹ, báo con, báo cha nè. Mấy đêm nay tôi bứt rứt dữ lắm rồi mà nói nó không có nghe. Nói là con đi chơi chút xíu mẹ, con uống cà phê với bạn con à. Uống cà phê tới
Công an thành phố Sa Đéc đã mời đại diện cha mẹ số thanh niên nói trên đến thông báo tình hình vi phạm.
Và tạm giữ các phương tiện liên quan để tiếp tục củng cố chứng cứ.
Làm rõ vai trò của từng đối tượng tham gia nhằm xử lý nghiêm theo quy định.
Ban lãnh đạo công an thành phố Sa Đéc cũng đã họp để chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an xã phường.
Tăng cường hơn nữa công tác nắm tình hình và giải quyết dứt điểm các điểm thường xuyên.
Các đối tượng này tụ tập đua xe trái phép và thực hiện là tuyên truyền giáo dục cho phụ huynh học sinh.
Nắm về những hành vi đua xe trái phép này là vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe của chính con em của mình.
Và từ đó để góp phần để đảm bảo an ninh trật tự trong cái thời gian sắp tới.
Bên cạnh mức phạt tiền lên đến 8 triệu đồng, hiện chế tài liên quan còn áp dụng hình thức phạt bổ sung là tịch thu phương tiện.
Trường hợp làm chết người thì sẽ bị phạt tù từ 12 đến 20 năm.
Vì sức khỏe và tính mạng của con người là trên hết, đề nghị mỗi cá nhân hãy nêu cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nhằm tránh đi những hệ lụy đau lòng xảy ra từ tai nạn giao thông.